Tại Nhật Bản, sáng ngày 10 tháng 7, các cử tri nước này bắt đầu đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Thượng viện.
Sự kiện lần này đã thu hút sự chú ý đặc biệt khi diễn ra trong bối cảnh các biện pháp an ninh đã được tăng cường.
Sau vụ tấn công khiến cựu Thủ tướng Abe Shinzo thiệt mạng.
Tại cuộc bầu cử Thượng viện Nhật Bản lần này, có 125 trong số 248 ghế sẽ được bầu lại.
Kết quả thăm dò dư luận do hãng tin Kyodo công bố trước đó cho thấy.
Liên minh cầm quyền giữa Đảng Dân Chủ Tự do LDP và Đảng Công Minh có thể giành hơn 50% trong tổng số 125 ghế được bầu lại.
Về phía phe đối lập, Đảng Dân Chủ Lập hiến Nhật Bản có thể gặp khó khăn trong việc duy trì 23 ghế đang có trước bầu cử.
Trong khi đảng Duy tân Nhật Bản có thể sẽ giành lại một số lượng ghế đáng kể so với trước bầu cử.
Tuy nhiên, kết quả bầu cử thực tế có thể sẽ thay đổi do có gần 40% số người tham gia thăm dò chưa quyết định sẽ bỏ phiếu cho ứng cử viên cũng như đảng phái nào.